Liên tiếp hứng chịu những đợt mưa lớn trên diện rộng, hơn 34.000 nhà dân ở Quảng Bình đã ngập lụt.
Một số địa phương nước lũ đợt trước chưa kịp xuống, nay đã dâng cao trở lại.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ đi qua địa bàn đã bị chia cắt cục bộ.
Lũ trên sông Nhật Lệ, Kiến Giang đã vượt báo động 3 và đang tiếp tục lên nhanh.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, nước đã dâng cao, có nơi hơn 1 mét.
Toàn bộ các phương tiện giao thông không thể di chuyển, buộc phải đi tuyến đường tránh lũ.
Tại xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, sáng ngày 18 tháng 10, mực nước đã vượt đỉnh lũ năm 2013 khoảng 20 cm và cao hơn đợt lũ trước đó khoảng 1 mét.
Toàn bộ nhà dân trên địa bàn đã bị nước lũ bùa vây.
Tại rốn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa, sáng ngày 18 tháng 10, trên 600 nhà dân đã ngập lụt.
Một số nơi nước ngập sâu đến 4 mét và nước vẫn đang tiếp tục lên.
Mặc dù nước ngập sâu nhưng nhờ có những ngôi nhà nổi nên người dân vẫn an toàn. Điều lo ngại nhất là bà con đang.
Đối diện với tình trạng thiếu lương thực, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các sở ngành đơn vị địa phương.
Chủ động sẵn sàng các phương án ứng phó với mưa lũ theo phương châm bốn tại chỗ.